Sau một ngày xét hỏi vào chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã nêu quan điểm giải quyết kháng cáo của 11 bị cáo và một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan tới đại án Việt Á.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ nguyên án sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế 18 năm tù.
Bị cáo Trịnh Thanh Hùng, cựu Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật cũng bị đề nghị bác đơn tuyên y án 14 năm tù.
Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc CDC Hải Dương bị tuyên án 13 năm tù y án cùng về tội nhận hối lộ.
Tương tự, bị cáo Phan Quốc Việt, cựu tổng giám đốc công ty Việt Á bị đề nghị bác đơn tuyên y án 29 năm tù cho các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
7 bị cáo còn lại xin giảm nhẹ. Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân, không có căn cứ xem xét nên đề nghị giữ nguyên mức án cấp sơ thẩm đã tuyên.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng vừa phối hợp với các lực lượng chức năng đấu tranh thành công chuyên án bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ gần 42.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại thôn Xuân Hòa, xã Trung Hải, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng phối hợp đã bắt giữ đối tượng Trần Hữu Cương, chú huyện Vĩnh Linh, vận chuyển 12.000 viên nén màu hồng.
Bước đầu Cương khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ lai lịch ở thị trấn Lao Bảo.
Trước đó vào ngày 22 tháng 1 năm 2024, tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, lực lượng ban chuyên án đã bắt giữ được các đối tượng cùng chú tại Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Các đối tượng này đã bị khởi tố với tội danh mua bán trái phép 29.800 viên ma túy tổng hợp.
Như vậy, trải qua hai giai đoạn, lực lượng đánh án đã bắt giữ được 8 đối tượng và thu giữ gần 42.000 viên ma túy tổng hợp.
Viên ma túy tổng hợp là tang vật vừa bị công an huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên thu giữ tại bản Dền Thàng, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé khi bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào sáng ngày 15 tháng 5, lực lượng chức năng công an huyện Mường Nhé đã bắt quả tang đối tượng Hờ A Của, sinh năm 1994.
Trú tại xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động cùng với nhiều đồ vật có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng vụ án, củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 5 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Các đối tượng gồm Võ Viết Nhân, Võ Bạch Minh Toàn, Nguyễn Quốc Bảo, Nguyễn Mai Huy Hoàng và Nguyễn Văn Dũng.
Theo điều tra, do có mâu thuẫn với nhóm của Võ Khắc Mạnh cùng chú Hòa Minh với nhóm của Trần Quốc.
Chưa rõ lai lịch nên vào dạng sáng ngày 1 tháng 5, Mạnh đã rủ cả nhóm cầm theo hung khí tìm nhóm của Quốc để trả thù.
Nhóm này tiếp tục điều khiển xe máy qua nhiều tuyến đường ở trung tâm thành phố và phát hiện một nhóm người khác thuộc nhóm Hải Phòng.
Từng có hẹn đánh nhau nên nhóm của Nhân đã tăng ga đuổi theo.
Đến đường Hoàng Văn Thụ, các đối tượng đã cùng nhau chạy bộ về hướng Lê Hồng Phong và bị phát hiện.
Hậu quả Sang và Toàn thương tích tối thiểu 4%, vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Hoàng Văn Tính.
Trú tại Thừa Thiên Huế, là tài xế xe khách Thành Bưởi về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Và bị cáo Lê Dương, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi về tội điều động người không đủ điều kiện.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng, mặc dù đang trong thời gian bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng tước giấy phép lái xe hạng E.
Từ ngày 5 tháng 8 đến ngày 5 tháng 11 năm 2023, nhưng sáng ngày 30 tháng 9 năm 2023, Tính đã điều khiển xe ô tô khách.
Của nhà xe Thành Bưởi mang biển số 50F 00483 chạy tuyến thành phố Hồ Chí Minh Lâm Đồng đến khoảng 2 giờ 25 phút ngày 30 tháng 9.
Vì không giữ khoảng cách an toàn đối với xe ô tô tải chạy phía trước nên đã va chạm vào phần đuôi xe của chiếc xe này.
Sau va chạm, Tính đánh tay lái điều khiển xe tránh sang bên trái và đi vào phần đường dành cho các phương tiện lưu thông.
Chiều ngược lại.
Lúc này xe ô tô khách loại 16 chỗ ngồi do anh Nguyễn Văn Cảnh trú tại tỉnh Bình Thuận điều khiển, chở theo 8 hành khách trên xe.
Lưu thông theo hướng từ Đà Lạt Dầu Giây đang chạy tới đã bị xe của Tính tông mạnh vào hông và đẩy sang bên lề đường.
Vụ tai nạn đã làm 5 người tử vong và 4 người bị thương nặng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã xác định Lê Dương với vai trò là người có thẩm quyền ký lệnh vận chuyển trong hoạt động vận chuyển hành khách.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi, nhưng Dương đã không tiến hành kiểm tra giấy phép lái xe theo quy định chức năng nhiệm vụ.
Của bộ phận quản lý và vẫn để cho Tính điều khiển xe khách gây ra vụ tai nạn trên.
Quá trình điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi đã đền bù thiệt hại cho các nạn nhân và đền bù tài sản bị thiệt hại trong vụ tai nạn.
Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên án vào ngày 20 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam vừa thi hành các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Văn Duy, chú quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Công an thị xã Điện Bàn nhận được tin báo của quần chúng nhân dân phát hiện một đối tượng có dấu hiệu nghi vấn làm giả giấy tờ đăng ký xe để chiếm đoạt tài sản.
Công an thị xã Điện Bàn đã nhanh chóng sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, ra soát thu thập tài liệu chứng cứ liên quan.
Đến chiều cùng ngày, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ Trần Văn Duy khi đang giao dịch cầm cố xe ô tô với số tiền 500 triệu đồng.
Tại tiệm cầm đồ thuộc phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận đã thuê 6 xe ô tô đến các dịch vụ cầm đồ để lấy tiền trả nợ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Xác định công tác bảo đảm.
An ninh trật tự là nhiệm vụ rất quan trọng. Thời gian qua, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Quyết liệt triển khai các mặt công tác đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm tệ nạn xã hội, qua đó giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Chủ động kiên quyết xử lý tội phạm hình sự, bám sát địa bàn, nắm chặt đối tượng, bài trừ tệ nạn xã hội là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Của Công an huyện Xuyên Lộc trong thời gian vừa qua, với sự vào cuộc của tất cả các cấp ngành, đoàn thể và quần chúng nhân dân, kết quả từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến nay.
Trên lĩnh vực trật tự xã hội trên địa bàn đã xảy ra 22 vụ phạm pháp hình sự. Qua điều tra, cơ quan công an làm rõ 20 vụ phạm pháp hình sự, bắt xử lý 25 đối tượng.
Tài sản thu hồi hơn 110 triệu đồng, đã tiến hành khởi tố 20 vụ 20 bị can, chuyển văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh một vụ, một đối tượng.
Số còn lại đang điều tra.
Chị Hiền thì cũng rủ nhau để ra lắc tài xỉu, một người bỏ ra 5 triệu thì thuê hai người lắc, thì tôi bị bắt vô đây thì tôi rất ăn năn, thì tôi cũng khuyên những người mà chơi cờ bạc nên bỏ, đừng nên chơi nữa.
Về tệ nạn xã hội, Công an huyện Xuân Lộc đã phát hiện triệt phá 11 vụ, bắt 76 đối tượng tổ chức đánh bạc, đánh bạc trái phép.
Qua điều tra đã tiến hành khởi tố 10 vụ, 57 bị can, số còn lại đang xử lý, phát hiện một vụ chứa mại dâm.
Bắt vận động 15 đối tượng truy nã.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy đã phát hiện 34 vụ, bắt 95 đối tượng, thu giữ gần 214 gram ma túy tổng hợp, gần 11 gram heroin và một số dụng cụ phương tiện có liên quan.
Đã khởi tố 30 vụ 56 bị can, xử phạt hành chính 45 đối tượng, với số tiền gần 69 triệu đồng, số còn lại đang điều tra.
Công tác phòng chống tội phạm về trật tự quản lý kinh tế đã phát hiện 18 vụ 23 trường hợp, thu giữ 30 hộp thiết bị điện tử dùng để hút thuốc lá điện tử.
Chín sản phẩm quần áo, giày dép, túi xách, 46,7 kg pháo nổ, 6,1 kg pháo hoa cùng các nguyên liệu dụng cụ để chế tạo pháo.
Phát hiện 24 vụ, 26 đối tượng vi phạm trên lĩnh vực môi trường.
Trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy đã tiến hành kiểm tra 84 cơ sở, lập biên bản 119 biên bản kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện 4 trường hợp vi phạm, ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính số tiền 54 triệu đồng.
Qua tuần tra, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản 2.131 trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 1.921 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước gần 4,6 tỷ đồng.
Công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, xây dựng đảng, xây dựng lực lượng đạt được những kết quả quan trọng.
Thường xuyên là chỉ đạo cho bộ phận xây dựng phong trào trực thuộc đội tham mưu cũng như là công an các xã thị trấn.
Phối hợp với lại các ban ngành đoàn thể của huyện và các địa phương tổ chức tốt cái phong trào toàn dân bảo vệ, tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chúng tôi cũng thường xuyên là tổ chức những cái đợt ra quân cao điểm.
Hiện nay thì vẫn đang duy trì những cái tổ tuần tra 161 của cấp huyện cũng như là tổ tuần tra 161 của cấp xã.
Tuần tra khép kín địa bàn, đặc biệt là sau.